Sau khi công bố điểm thi và phổ điểm Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thống kê được có trên 3.100 bài thi bị điểm liệt.
Trong đó môn ngữ văn có nhiều thí sinh bị điểm liệt nhất với trên 1.200 em.
Ngược lại, môn giáo dục công dân có ít thí sinh bị điểm liệt nhất, chỉ có 11 em.
Các môn khác như tiếng Anh có 630 thí sinh bị điểm liệt, môn lịch sử có 395 thí sinh.
Hóa học có 187 thí sinh.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, điểm trung bình các môn thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 tăng hơn năm trước.
Hầu hết các môn có mức điểm trung bình ở ngưỡng 5 đến 6 điểm.
Riêng ba môn lịch sử, tiếng Anh, sinh học, điểm trung bình dưới 5.
Tất cả các thí sinh bị điểm liệt từ một điểm trở xuống sẽ trượt tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và sẽ không có đủ điều kiện để xét tuyển đại học cao đẳng năm 2020.